Tràn dầu không chỉ đe dọa đến an toàn phòng chống cháy nổ mà còn đe dọa đến môi trường xung quanh.
Vì vậy, để chủ động ứng phó với những tình huống như vậy có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam SOS phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cảng Quốc tế Nghi Sơn đã tổ chức diễn tập ứng phó sự cố tràn dầu tại Cảng Quốc tế Nghi Sơn.
Theo kịch bản, tàu TH 168 của công ty trách nhiệm hữu hạn cảng quốc tế Nghi Sơn đang.
Tiếp nhận nhiên liệu từ xe bồn tại bến 2A thì bị tàu HP 0179 của công ty trách nhiệm hữu hạn Biển Xanh va chạm.
Đường ống dầu tiếp nhiên liệu bị bục vỡ.
Một thuyền viên trên tàu TH 168 trượt ngã bị thương và bị bắn dầu vào mặt, cần được hỗ trợ y tế.
Tàu TH một trăm sáu mươi tám bị thủng khoang chứa nhiên liệu.
Sự cố này khiến 10 tấn dầu đeo bị tràn ra ngoài môi trường.
Yêu cầu đặt ra là phong tỏa và bảo vệ hiện trường, sơ cứu người bị nạn, phòng ngừa sự cố cháy nổ, thấm hút và thu hồi dầu tràn.
Theo đánh giá, các lực lượng đã hoàn thành tốt buổi diễn tập.